hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cho rằng thành phố có tình trạng di biến động dân cư phức tạp, người dân từ các địa phương khác vẫn đang về thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian tới.
Tỷ lệ tiêm chủng dựa trên mẫu số dân cư ở một mốc thời gian nhất định, trước dịch và sau dịch khác nhau, do đó tỷ lệ thống kê khác nhau.
Ngay cả bây giờ, nếu 100% rồi, nhưng vài ngày tới sẽ thay đổi khi người đi từ nơi khác đến, vẫn sẽ có những người chưa được tiêm vaccine.
Việc này là hết sức bình thường đối với thành phố Hồ Chí Minh, không có sự mâu thuẫn của các số liệu báo cáo, ông Tâm cho biết.
Ngoài ra, ông Tâm cho biết, Bộ Y tế quy định rõ các trường hợp đang diễn tiến bệnh cấp tính, dị ứng nhiễm trùng cấp, phụ nữ mang thai sẽ hoãn tiêm.
Sau khi qua giai đoạn đó thì tổ chức tiêm bình thường bằng cách đăng ký với trạm y tế xã phường.
Theo HCDC, chiến dịch tiêm vaccine mũi nhắc lại và bổ sung của thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu từ ngày 10 tháng 12 đến nay.
Đã thực hiện được 4.448 mũi bổ sung, 7.370 mũi nhắc lại, đối tượng là người bệnh suy giảm miễn dịch, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Trước đó, kết thúc đợt 2 tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, thành phố có 709.645 trẻ em đã tiêm chủng.
Tăng hơn 7.481 em so với dự kiến ban đầu. Tỷ lệ tiêm vaccine COVID-19 mũi 1 đạt 96,6%, mũi 2 đạt 85,9%.
Quý vị và các bạn thân mến, chiều qua tại buổi họp báo định kỳ về công tác phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế Tp Hcm thông tin.
Với báo chí về ba trường hợp du khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến Hồng Kông được phát hiện dương tính SARS-CoV-2.
Bà Mai cho biết thành phố đang làm việc với cơ quan chức năng tại Hồng Kông.
Và được biết kết quả xét nghiệm ba hành khách này dương tính với chủng Delta.
Chứ không phải là biến thể Omicron như thông tin trước đó.
Thông tin từ cơ quan chức năng Hồng Kông đã giải mã trình tự gen của ba du khách bay từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi giải mã, du khách mắc biến chủng Delta liên quan đến biến thể Omicron.
Hiện nay các bộ phận chức năng đã có sự.
Kiểm tra sát sao cũng như giám sát chặt chẽ đặc biệt.
Đối với người nước ngoài nhập cảnh bằng đường hàng không và hàng hải.
Tuy nhiên, tính tới hiện tại, biến thể Omicron chưa xuất hiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 1.097 lượt khách là người nước ngoài đến du lịch, tất cả đều được sàng lọc.
Trong đó phát hiện 19 người dương tính với SARS-CoV-2.
Tất cả mẫu dương tính được chuyển đến cơ quan chức năng để giải mã trình tự gen.
Và chưa phát hiện ra Omicron.
Về rác thải từ F cách ly tại nhà.
Sở Y tế đã có văn bản về việc tăng cường quản lý F tại đơn vị cách ly và tại nhà.
Toàn bộ đơn vị là cơ sở y tế trên địa bàn phải nắm danh sách quản lý f.
Thông phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường trong việc xử lý rác, đảm bảo an toàn theo hướng dẫn.
Hiện các địa phương đang phát phiếu điều tra.
Đây cũng là một phần quan trọng của hồ sơ sức khỏe điện tử của từng người dân.
Về việc huy động các nhà thuốc tham gia chăm sóc f tại nhà.
Theo đó sẽ có một số nhà thuốc được phòng y tế tại các địa phương.
Đề xuất với Ủy ban nhân dân được phép cấp phát thuốc cho bệnh nhân.
Đây là cánh tay nối dài của ngành y tế trong cuộc chiến với Covid-19.
Những nhà thuốc được chọn sẽ được phép cấp phát túi A, B, C, phát miễn phí cho F.
Tin tức liên quan đến việc kiểm soát dịch bệnh COVID-19 dịp cận Tết.
Thưa quý vị và các bạn.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Các bộ ngành địa phương thực hiện giải pháp bảo đảm trật tự.
An toàn giao thông và kiểm soát tốt dịch Covid-19 dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Công điện ghi nhận năm 2021, với nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Và sự đồng lòng ủng hộ của nhân dân nước ta đã từng bước kiểm soát và đẩy lùi dịch Covid-19.
Đồng thời các hoạt động kinh tế xã hội cũng đang dần phục hồi và phát triển trở lại.
Nhu cầu vận tải hành khách, hàng hóa và mật độ phương tiện tham gia giao thông.
Cũng từng bước phục hồi, gia tăng nhanh trong điều kiện bình thường mới. Mặc dù.
Đã từng bước được kiểm soát, nhưng tình hình dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp và khó lường.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, các bộ ngành.
Các tổ chức chính trị xã hội và Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố tập trung tuyên truyền.
Phổ biến quy định pháp luật, hướng dẫn kỹ năng về đảm bảo an toàn giao thông.
Và phòng chống dịch COVID-19 khi tham gia giao thông cho người dân.
Trọng tâm tuyên truyền, người dân thực hiện đã uống rượu bia thì không lái xe.
Không phóng nhanh vượt ẩu, không chở quá số người quy định, đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn.
Khi đi mô tô, xe máy, xe đạp điện, phòng tránh tai nạn đường ngang đường sắt.
Kế hoạch tổ chức thực hiện phục vụ vận tải Tết, tuân thủ nguyên tắc 5K.
Nhất là luôn đeo khẩu trang khi tham gia giao thông, cập nhật kịp thời tình hình tai nạn giao thông.
Ùn tắc giao thông trong dịp Tết và tại khu vực diễn ra lễ hội xuân trong các bản tin thời sự.
Có phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp, đảm bảo an toàn giao thông và phòng dịch covid mười chín.
Giảm thiểu tình trạng chậm, hủy chuyến, tuyệt đối không để tình trạng hành khách không có phương tiện.
Về quê trong dịp Tết, xử lý nghiêm tổ chức cá nhân có hành vi tăng giá vé trái quy định.
Công bố rộng rãi trên các phương tiện truyền thông đại chúng số điện thoại đường dây nóng của cơ quan trung ương.
Và của từng địa phương để tiếp cận các ý kiến phản ánh của người dân về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Phối hợp giải quyết kịp thời khắc phục những sự cố tai nạn giao thông, niêm yết đầy đủ các thông tin.
Về phòng chống dịch COVID-19 tại các đầu mối giao thông như bến xe, nhà ga, sân bay, bến cảng.
Và trên các phương tiện vận tải công cộng.
Xin được chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác về dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu như Hà Nội đang phải đối diện với dấu mốc đầu tiên cho 1.000 ca sau làn sóng thứ tư.
Thì Thành phố Hồ Chí Minh lại hân hoan đón tin vui khi 150.000 học sinh Thành phố Hồ Chí Minh trở lại trường học.
Trực tiếp chưa phát hiện COVID-19 trong trường học tp hcm.
Thông tin này được Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm Dương Chí Dũng cho biết.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm tổ chức họp báo cung cấp thông tin.
Về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Theo Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm Dương Chí Dũng.
Hôm nay là ngày đầu tiên học sinh đi học trực tiếp trở lại sau thời gian dài học trực tuyến.
Trong đó số học sinh lớp 9 trở lại trường là 80.927 em, đạt 90,6.
Số học sinh lớp 12 đi học trực tiếp là 60.566 em, đạt 93,62%.
Ông Dũng cũng cho biết ngành giáo dục và y tế cũng đã hướng dẫn cụ thể.
Các cơ sở trường học cũng xây dựng phương án xử lý F, F1 khi phát hiện tại trường học.
Trước mắt, hai ngành phối hợp khi xuất hiện các ca bệnh.
Các tổ xét nghiệm, xét nghiệm nhanh tại các quận huyện phối hợp với các trường.
Test nhanh cho F1 khi có ca nhiễm xuất hiện.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho hay, sáng nay Sở Y tế và Sở Giáo dục.
Tổ chức 5 đoàn đi xuống một số đơn vị kiểm tra việc tổ chức cho học sinh đi học trực tiếp.
Ngoài ra, Sở Giáo dục Đào tạo chủ động tổ chức các đoàn của các phòng chuyên môn.
Kiểm tra phòng chống dịch an toàn trên 22 quận huyện.
Tới thời điểm này chưa ghi nhận ca nhiễm trong trường học, ông Dũng nói.
Việc học trực tiếp ở tp hcm diễn ra trong bối cảnh mỗi ngày thành phố vẫn ghi nhận hơn 1.000 ca f.
Số ca tử vong ở mức hai con số.
Tuy nhiên, đa số học sinh từ 12 đến 17 tuổi đã được tiêm hai mũi vaccine.